Thưa quý vị, những ngày qua bên cạnh diễn biến phức tạp của dịch bệnh thì giá xăng dầu là một trong những chủ đề nóng nhất ở nước ta.
Khi mà mặt hàng thiết yếu này liên tục đạt đỉnh rồi lại lên giá.
So với cùng kỳ năm ngoái thì giá xăng dầu đã tăng từ 40 đến 45%.
Thống kê cho thấy là gần 3 tháng qua thì giá xăng dầu trong nước thì xăng dầu trong nước đã có 6 kỳ điều chỉnh giá tăng liên tiếp, gây ra những bất ổn cho thị trường.
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Người có nhiều kinh nghiệm trong việc nghiên cứu về thị trường xăng dầu để cùng lắng nghe những phân tích kiến nghị về việc điều hành giá xăng dầu.
Cũng như là chính sách cần áp dụng để bình ổn giá các mặt hàng thiết yếu khi mà giá xăng dầu tăng cao.
Sau 6 lần tăng liên tiếp, giá xăng đang tiến sát 27.000 đồng và ghi nhận mức cao nhất từ trước tới nay.
So với cùng kỳ năm ngoái, mỗi lít xăng RON 95 đắt thêm 7.837 đồng, E5 RON 92 là 8.220 đồng.
Và dầu diesel đắt hơn 7.067 đồng.
Báo cáo của Tổng cục Thống kê vừa công bố cho thấy, so với cùng kỳ năm ngoái tăng, CPI tháng 2 tăng 1,7.
Nguyên nhân chính là giá xăng dầu tăng theo giá nhiên liệu thế giới, cộng với giá lương thực thực phẩm ăn uống ngoài gia đình.
Và giá dịch vụ giao thông công cộng tăng trong dịp Tết.
Giá xăng dầu tăng đã tác động mạnh tới giá cả các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu, các công ty vận tải cũng bắt đầu dục dịch tăng giá cước.
Trước tình trạng trên, để kiểm soát giá xăng dầu, tránh tác động xấu.
Nền kinh tế, ngày 3 tháng 3, Bộ Tài chính gửi công văn tới các bộ ngành xin ý kiến đối với dự thảo nghị quyết.
Về mức thuế bảo vệ môi trường của các mặt hàng xăng dầu và mỡ nhờn.
Cơ quan này dự kiến đề xuất giảm thuế bảo vệ môi trường 1.000 đồng một lít với xăng trừ ethanol, tức từ 4.000 đồng xuống còn 3.000 đồng.
Xin được hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ đó là những nguyên nhân nào đã khiến cho giá xăng dầu tăng mạnh trong thời gian qua?
Và cụ thể là những tác động của nó đến nền kinh tế tiêu dùng như thế nào?
Trước hết ấy, chúng ta biết rằng là cái giá xăng dầu Việt Nam nó phụ thuộc vào cái giá xăng dầu thế giới.
Mặc dù là chúng ta khi mà đưa vào sử dụng hai cái nhà máy Nghi Sơn và Bình Sơn ấy.
Có thể nói là chúng ta đã thay đổi cơ bản từ cái việc chúng ta hoàn toàn nhập khẩu.
Đến cái việc chúng ta gần như là không phải nhập khẩu nữa để mà đáp ứng cái nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Tuy nhiên chúng ta lại phải nhập khẩu một cái lượng rất lớn.
Xăng dầu thô quốc tế để mà chế biến ở hai cái nhà máy này.
Và vì thế cho nên cái xăng dầu của Việt Nam nó hoàn toàn phụ thuộc vào cái giá xăng dầu thế giới.
Theo cái tính toán của chúng tôi thì nếu như giá xăng dầu mà tăng 10%.
Thì nó sẽ làm cho cái tốc độ tăng trưởng của nền kinh tế quốc dân chậm lại khoảng 0,5%.
Đồng thời nó làm cho cái lạm phát của chúng ta nó tăng thêm khoảng 0,34% so với cái mức bình thường.
Để giảm bớt áp lực.
Giá xăng thì Bộ Tài chính đã đề xuất giảm thuế bảo vệ môi trường từ 500 đồng đến 1.000 đồng trên mỗi lít xăng dầu cho đến hết năm nay.
Một số chuyên gia cho rằng việc giảm thuế với mức như này chưa đủ để kiểm soát giảm áp lực cho giá xăng dầu.
Vậy ông đánh giá như thế nào về vấn đề đề xuất này?
Theo quan điểm của chúng tôi thì chúng tôi cho rằng không nên giảm cái giá xăng dầu, giảm cái thuế xăng dầu.
Bởi vì nhiều cái lý do.
Trước hết chúng ta thấy rằng cái giá xăng dầu của Việt Nam theo cái bảng xếp hạng của Hiệp hội Xăng dầu Thế giới.
Thì nó vẫn đang nằm dưới cái mức trung bình của thế giới.
Và nếu chúng ta hạ thấp nữa và đặc biệt là chúng ta lại có cái giá xăng dầu.
Nó thấp hơn cái giá xăng dầu của Trung Quốc, của Lào, của Campuchia, của Philippines hay là của Thái Lan.
Và nếu chúng ta giảm thấp nữa ấy, thì nó dẫn đến cái tình trạng buôn lậu và nó dẫn đến những cái hệ lụy rất lớn trong xã hội.
Cái điều thứ hai, hạ thấp nữa thì có nghĩa là cái nguồn thu cho ngân sách nhà nước sẽ giảm đi.
Cái điều thứ ba đó là chúng ta nhìn thấy rằng.
Những cái người tiêu dùng nhiều xăng dầu trong xã hội.
Đó là những cái tầng lớp trung và những cái tầng lớp mà có thu nhập cao.
Thế còn những cái người nghèo ấy, những người đáng được hỗ trợ thì rõ ràng người ta sử dụng rất ít.
Và như vậy là chúng ta đang hỗ trợ không đúng đối tượng.
Thêm nữa thì chúng ta cũng thấy rằng là trong cái năm
Thì trong kế hoạch ngân sách nhà nước đã có các cái cơ chế.
Về hỗ trợ cho các doanh nghiệp cũng như người dân về an sinh xã hội.
Để mà hồi phục và phát triển.
Và sau đó thì chúng ta đã có cái nghị quyết 42, 43 của Quốc hội.
Cũng như là cái nghị định 15 của chính phủ.
Về cái thực hiện cái gói hỗ trợ 350.000 tỷ.
Trong đó có rất nhiều các cái gói hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Cũng như là cho người dân hồi phục với cái khoảng 67.000 tỷ.
Trong cái năm 2022 này.
Và vì thế cho nên chúng tôi cho rằng là đã có cái hỗ trợ rất lớn của chính phủ rồi.
Mà nếu mà chúng ta lại tiếp tục hỗ trợ xăng dầu nữa.
Bằng cách giảm thuế thì có nghĩa là chúng ta lại tiếp tục.
Làm cho ngân sách nhà nước tiếp tục là bội chi.
Phải đi vay nhiều hơn và nó ảnh hưởng đến cái an toàn về nợ công.
Cũng như cái khả năng trả nợ của ngân sách trong tương lai.
Tất nhiên, nếu như có thể giảm được 1.000 đồng cho một lít xăng.
Và 500 đồng cho một lít dầu như cái đề nghị ấy.
Thì chúng tôi cho rằng cái điều này là một cái sự nỗ lực cố gắng rất lớn.
Của Bộ Tài chính, của Chính phủ.
Như là của nhà nước đối với cái quá trình hồi phục và phát triển kinh tế.
Của các doanh nghiệp cũng như của nền kinh tế quốc dân.
Nhưng chúng tôi cũng phải nhắc lại, làm thế nào để đảm bảo được.
Cái lợi ích giữa cái lợi ích chung của nhà nước.
Với lợi ích của các doanh nghiệp và lợi ích của người dân, của xã hội.
Thì lúc đó chúng ta mới đưa ra là có nên giảm hay không giảm.
Và giảm ở mức nào để phù hợp với cái chung.
Và đảm bảo cái quyền lợi chung.
Vâng, như Phó Giáo sư đã chia sẻ thì chúng ta cần phải hài hòa lợi ích.
Giữa ba chủ thể đó là nhà nước, doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Vậy cụ thể chúng ta cần phải làm như thế nào để hài hòa giữa ba chủ thể này?
Trong vấn đề về xăng dầu.
Trước hết chúng tôi cho rằng là về phía các doanh nghiệp.
Thì các doanh nghiệp phải tự thân nỗ lực vận động để mà đáp ứng cái yêu cầu.
Và rõ ràng là chúng ta đang mong muốn xây dựng một cái nền kinh tế thị trường.
Chúng ta muốn xây dựng một cái thị trường.
Xăng dầu mang tính thị trường thực thụ.
Do đó cho nên chúng ta phải chấp nhận cái giá xăng dầu cao thì của thế giới cao.
Thì giá xăng dầu trong nước ở Việt Nam cũng phải cao lên.
Và rõ ràng là cái việc mà giá xăng dầu cao ấy, thì chi phí của các cái hàng hóa nó phải cao.
Nhưng cái chi phí này ấy, nó phải cao phù hợp.
Bởi vì chúng ta biết rằng ngay những cái doanh nghiệp mà sử dụng nhiều xăng dầu.
Như là cái ngành vận tải thì nó chiếm khoảng độ.
Và tôi cứ cho là 40 đi.
Mà 40% nếu giá xăng dầu tăng 10.
Ấy, phải không ạ?
Thì cái tác động nó chỉ làm tăng giá của cái dịch vụ vận tải đâu đó 3-4% thôi.
Phải không ạ?
Nhưng chúng ta thấy rằng là các cái hàng hóa, kể cả là dịch vụ vận tải.
Nếu mà đã tăng, nó tăng nhiều lắm.
Phải không ạ?
Và ngay bây giờ có rất nhiều các cái dịch vụ hoặc là hàng hóa.
Cái mức độ tác động của cái giá xăng dầu đối với cái hàng hóa đó nó rất thấp.
Nhưng mà hiện nay thì.
Họ cứ lấy cái lý do rằng giá xăng dầu đã tăng và họ tăng thậm chí 10 20.
Và cái điều này là cái điều mà chúng ta cần phải có cái quản lý của Tổng cục.
Thị trường, quản lý thị trường của Bộ Công Thương.
Để từ đó buộc các cái doanh nghiệp tính đúng, tính đủ.
Cái chi phí thay đổi, kể cả cái giá nguyên vật liệu.
Lẫn cái giá đầu vào vào cái giá thành của các cái hàng hóa dịch vụ.
Một cách đúng đắn.
Và từ đó cái mức độ tăng nó phù hợp.
Tránh cái mức độ té nước theo mưa và làm ảnh hưởng đến cái giá cả cũng như lạm phát.
Vâng, như vậy là việc điều hành giá xăng dầu thì cần phải có những cái giải pháp chính sách tổng thể.
Vậy theo Phó Giáo sư, giải pháp tổng thể ở đây là gì?
Để mà coi như là cái đưa ra những cái giải pháp tổng thể.
Thì chúng tôi thấy rằng nó có rất nhiều giải pháp.
Cái việc đầu tiên ấy là Bộ Công Thương phải xem xét lại cái năng lực vận hành.
Của hai cái nhà máy chế biến xăng dầu Nghi Sơn và Bình Sơn.
Từ đó lập cái kế hoạch để cho các cái đầu mối xăng dầu có được cái kế hoạch nhập khẩu phù hợp.
Đáp ứng được cái nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Cái điều rất quan trọng đó là Bộ Công Thương phải xây dựng được cái kho dữ liệu về cái xăng dầu.
Của từng cái địa phương, từng cái thời kỳ và cái mức tăng mà có thể trong từng cái giai đoạn.
Của từng cái nền kinh tế.
Để từ đó có cái việc phân giao.
Cái nhập khẩu cho các cái đầu mối một cách phù hợp.
Thì từ đó chúng ta có thể đảm bảo cái sản lượng xăng dầu cung cấp ra thị trường một cách đúng đắn.
Không để tình trạng thiếu hụt như thời gian vừa qua.
Cái điều tiếp theo ấy, đó là chúng ta phải nghĩ đến cái việc xây dựng một cái thị trường xăng dầu thực thụ.
Và chúng ta phải xem xét để rút ngắn dần cái thời gian điều chỉnh cái giá xăng dầu.
Để từ đó giá xăng dầu trong nước nó đi sát với cái giá xăng dầu thế giới.
Thì cái việc mà đầu cơ tích trữ cũng như cái việc găm hàng không bán nó sẽ giảm đi đến mức tối đa.
Cái điều thứ ba là chúng ta cũng dần dần phải xem xét mở cửa dần thị trường.
Để cho các cái thành phần khác nhau có thể tham gia vào cái hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Kể cả các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Và muốn như vậy thì chúng ta phải thay đổi trong cái cách quản lý.
Cũng như cái cách điều chỉnh thị trường.
Và dần dần khi mà chúng ta có được cái môi trường xăng dầu.
Nó theo cái thị trường nhiều hơn.
Thì chúng ta sẽ bỏ cái quỹ bình ổn.
Nhà nước không phải định giá nữa.
Các doanh nghiệp tự kinh doanh.
Lãi lỗ tự chịu.
Và lúc đó thì chúng ta lại phải có một cái kho dự trữ dầu tương đối lớn.
Như các cái nước phát triển.
Để khi cần thiết điều chỉnh thị trường.
Chúng ta sẽ xả cái lượng dầu dự trữ ra.
Để mà điều chỉnh cái giá của thị trường.
Giúp cho cái kinh tế thị trường của chúng ta.
Nó vừa đi đúng kinh tế thị trường.
Nhưng nó vừa đảm bảo được.
Cái sự quản lý lãnh đạo của nhà nước.
Đối với cái nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa của chúng ta.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ với những chia sẻ vừa rồi.